Đắc Ru là xã cửa ngõ phía nam của huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông nói riêng, của Tây Nguyên nói chung.
Với hơn 6 km đường Hồ Chí Minh đi qua, Đắc Ru đã thu hút được nhiều doanh nghiệp, người dân đầu tư kinh doanh.
Bên cạnh thuận lợi thì Đắc Ru cũng được đánh giá là địa bàn phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Trước thực trạng này, xã Đắc Ru đã huy động nguồn xã hội hóa để lắp camera an ninh.
Đến nay tội phạm đã được đẩy lùi, cuộc sống đã trở lại yên bình, nhân dân rất tin tưởng phấn khởi.
Ngã ba thôn Châu Thành được xem là điểm nóng về an ninh trật tự của xã Đắc Ru.
Vì đây là địa bàn giáp danh với tỉnh Bình Phước và tuyến đường đi vào cửa rừng phòng hộ hạ nguồn sông Đồng Nai của tỉnh Lâm Đồng.
Nên các đối tượng phạm tội thường tụ tập về đây ẩn náu, hoạt động dễ bề chạy thoát khi có lực lượng chức năng kiểm tra hành chính hoặc tổ chức truy quét.
Về ban đêm, thanh niên thường tụ tập đua xe gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Vì vậy, khi được lực lượng công an xã Đắc Ru tuyên truyền vận động đóng góp kinh phí để lắp đặt camera an ninh.
Người dân thuận lòng và ủng hộ rất cao.
Đến nay, sau hơn một tháng lắp đặt, vấn đề an ninh trật tự khu vực thôn Châu Thành đã được giải quyết triệt để.
Cuộc sống đã trở lại bình yên nên người dân rất phấn khởi.
Gắn camera an ninh này thì rất có lợi cho bà con xóm làng chúng tôi.
Nếu tới đây tôi cũng xin đề xuất nếu chính quyền địa phương có ý gắn thêm.
Thì riêng bản thân tôi và anh em bạn bè tôi sẽ hết mình ủng hộ để giúp cho việc an ninh của làng xóm chúng tôi ngày càng được ổn định hơn trước.
Ngoài thôn Châu Thành, vấn đề mất an ninh trật tự tại hầu hết các điểm đã lắp đặt camera an ninh trên địa bàn đều được giải quyết tận gốc.
Vấn đề xả rác thải ra môi trường cũng được cải thiện, ý thức của người dân từng bước được nâng lên rõ rệt.
Nếu như trước đây lực lượng công an xã Đắc Ru phải chia thành tổ thường xuyên tuần tra cả ngày lẫn đêm, mất rất nhiều thời gian.
Nhưng vấn đề mất an ninh trật tự tại địa phương vẫn không được giải quyết.
Đến thời điểm này, sau khi có camera an ninh, tình hình đã được cải thiện đáng kể.
Ngoài việc tiết kiệm được thời gian, nhân lực thì hình thức xử phạt nguội qua hình ảnh sẽ thuyết phục được người vi phạm.
Góp phần nâng cao ý thức của người dân mọi lúc mọi nơi.
Thông qua hệ thống camera này, trong một tháng vừa qua thì chúng tôi đã gọi hỏi khoảng hơn chục trường hợp là thường xuyên tụ tập đua xe vào ban đêm, thì chúng tôi đã có gọi sáng ngày hôm sau, chúng tôi đã có gọi lên và yêu cầu phải viết cam đoan cam kết.
Từ đó trở đi thì đến nay thì chúng tôi cũng thấy được rằng cái tỷ lệ mà giảm so với trước đây khi mà chưa có hệ thống camera thì giảm được khoảng 90%.
Mục tiêu ban đầu của xã Đắc Ru chỉ là lắp đặt khoảng 4 điểm camera an ninh để kiểm soát tình hình trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Và cửa ngõ ra vào Ủy ban nhân dân xã.
Thế nhưng khi triển khai được nhân dân đồng tình, ủng hộ, đóng góp thêm kinh phí.
Nên đến nay Đắc Ru đã lắp đặt được 9 điểm camera tại các điểm được xác định là phức tạp về an ninh trật tự với số tiền là hơn 80 triệu đồng.
Trong đó xã Đắc Ru trích từ ngân sách 30 triệu đồng, số còn lại do nhân dân tự nguyện đóng góp.
Kết quả của việc lắp đặt camera an ninh tại xã Đắc Ru cho thấy không chỉ tội phạm được đẩy lùi, an ninh trật tự được giữ vững.
Vấn đề ô nhiễm môi trường từng bước được giải quyết, mà cái được nhất ở đây là sự đồng lòng nhất trí của nhân dân với cách làm của chính quyền địa phương.
Kết quả này không ai khác, chính người dân là đối tượng được hưởng lợi nhiều nhất.
đây sẽ là động viên của xã đắc ru
Là bài học lòng dân trong xây dựng nông thôn mới hiện nay.